Và ngày hôm nay, phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Chu Ngọc Anh.
Cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, cựu Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương Phạm Xuân Thắng và 35 bị cáo khác.
Trong vụ án công ty Việt Á chiếm đoạt kết quả nghiên cứu của nhà nước sản xuất kit xét nghiệm COVID-19.
Rồi bán thương mại sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Trước đó trong chiều qua, trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử.
Bị cáo Trung Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, thừa nhận những nội dung cáo trạng truy tố bị cáo là xác đáng.
Bị cáo thừa nhận đã cầm của Việt 200.000 đô la Mỹ và cho rằng đây là bài học đau xót của bị cáo.
Trình bày trước hội đồng xét xử về việc đã nhận tổng cộng 2,25 triệu usd.
Tương đương hơn 51 tỷ đồng từ tổng giám đốc công ty Việt Á.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế, nhận sai và nói lời xin lỗi.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Bình Định vừa triệt phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng tại huyện Tuy Phước.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ trên người và tại nơi ở của đối tượng gần 1,1 kg ma túy các loại.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Huệ đang lưu thông bằng mô tô trên đường liên xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước.
Các trinh sát tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện Huệ đang mang theo trong người 12 gói ni lông chứa ma túy đá.
Gói ni lông chứa chất bột heroin với trọng lượng gần 200 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, cơ quan công an tiếp tục thu giữ hơn 900 gram ma túy các loại.
Công an huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang vừa phát hiện đối tượng có hành vi buôn bán trái phép pháo hoa nổ.
Thu giữ hơn 100 kg pháo nổ.
Tại thôn Hội Tân, xã Ninh Lai, công an huyện Sơn Dương đã bắt quả tang đối với đối tượng Ngụy Như Quang Nam.
Chú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe ô tô của đối tượng này có 60 hộp pháo với tổng trọng lượng hơn 115 kg.
Đấu tranh mở rộng vụ án, công an huyện Sơn Dương xác định làm rõ người bán số pháo trên cho Nam đã mua từ Lào Cai.
Vụ việc đang được công an huyện Sơn Dương hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau khi nhận được thông tin nam sinh lớp 6 bị bạn hành hung dã man.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Lâm Hà báo cáo và làm rõ nội dung sự việc.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Lâm Hà, nam sinh lớp 6 và bạn học cùng bàn đã xảy ra mâu thuẫn.
Công an xã Đan Phượng, huyện Lâm Hà đã mời hai bên gia đình lên làm việc.
Bố của nạn nhân cho biết thời gian gần đây, nam sinh này có nhiều biểu hiện bất thường.
Tinh thần hoảng loạn và toàn thân có vết bầm tím, nhất là vùng mông và hai chân.
Nam sinh này cho biết là bị một bạn nam cùng lớp uy hiếp, dùng vật cứng.
Đánh đập rất nhiều lần.
Tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, cựu Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương Phạm Xuân Thăng và 35 bị cáo khác trong vụ án công ty Việt Á chiếm đoạt kết quả nghiên cứu của nhà nước, sản xuất xét nghiệm COVID-19 rồi bán thương mại. Trước đó, trong chiều qua, trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, bị cáo.
Phan Quốc Việt, Chủ tịch Tổng giám đốc Công ty Việt Á khai nhận, khi triển khai đề án.
Nghiên cứu chế tạo xét nghiệm bộ kit xét nghiệm của Việt Á ưu việt hơn so với bộ kit.
Của Học viện Quân y nên đã quyết định chọn bộ kit xét nghiệm của Việt Á để nghiệm thu đề tài.
Quá trình thực hiện, Việt đã trực tiếp và chỉ đạo nhân viên đưa hối lộ cho nhiều cán bộ.
Lãnh đạo Bộ Y tế, Bộ Khoa học Công nghệ để đồng ý cho Việt Á được phối hợp thực hiện đề tài.
Thông đồng tạo điều kiện cho Việt Á được cấp số đăng ký lưu hành.
Kit xét nghiệm sản xuất thương mại trên phạm vi cả nước.
Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, bị cáo.
Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ, thừa nhận những nội dung cáo trạng truy tố bị cáo là xác đáng.
Bị cáo thừa nhận đã nhận 200.000 đô la Mỹ và cho rằng đây là bài học đau xót của bị cáo.
Trình bày trước hội đồng xét xử về việc đã nhận tổng cộng 2,25 triệu đô la Mỹ.
Tương đương hơn 51 tỷ đồng từ tổng giám đốc công ty Việt Á, bị cáo Nguyễn Thanh Long.
Đã nhận sai và nói lời xin lỗi.
Công an thành phố Bắc Giang đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thanh Tâm vi phạm nồng độ cồn.
Có hành vi chống người thi hành công vụ trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Trước đó, tại đoạn đường Hoàng Hoa Thám, đội cảnh sát giao thông thành phố đã ra tín hiệu dừng xe ô tô.
Do Tâm điều khiển để kiểm tra.
Tuy nhiên Tâm quay đầu xe bỏ chạy, cố tình đâm vào xe chuyên dụng của tổ công tác.
Sau khi bị chặn thì Tâm không xuống xe làm việc.
Buộc tổ công tác phải phá kính, khống chế, kiểm tra nồng độ cồn.
Tâm vi phạm ở mức 0,595 mg trên một lít khí thở, vượt mức cao nhất.
Công an tỉnh Long An phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển hàng cấm là thuốc lá ngụy trang.
Bằng nhiều lớp thùng và giấy cắt tông bên ngoài.
Tại tỉnh lộ 818 thuộc khu vực xã Tân Long, huyện Thủ Thừa.
Công an tỉnh Long An đã phát hiện một chiếc xe ô tô tải chở 20.000 gói thuốc lá nhập lậu.
Tại cơ quan công an, lái xe.
Khai trên đường vận chuyển thuốc lá từ biên giới huyện Đức Huệ.
Về các tỉnh miền Tây Nam Bộ tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có yêu cầu.
Đẩy nhanh tiến độ đầu tư xây dựng các dự án và công trình hạ tầng giao thông.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Các chủ đầu tư, ban quản lý dự án.
Nhà thầu thi công, nhà thầu tư vấn.
Cán bộ và kỹ sư kỹ thuật công nhân trên các công trường.
Tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Kịp thời khắc phục mọi khó khăn, vướng mắc.
Nỗ lực đẩy nhanh tiến độ thi công trên công trường.
Thủ tướng cũng chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp chặt chẽ với các cấp.
Chính quyền địa phương tập trung tháo gỡ khó khăn.
Và xử lý tồn tại trong công tác giải phóng mặt bằng.
Di chuyển các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Đồng thời quan tâm đến công tác xây dựng các khu tái định cư.
Bảo đảm các điều kiện sản xuất kinh doanh.
Sinh hoạt bằng hoặc là tốt hơn nơi ở cũ.
Người dân sớm có chỗ ở mới, ổn định trước Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết cổ truyền của dân tộc.
Quân cảng Cam Ranh đang trở nên tấp nập và nhộn nhịp.
Từ đây những con tàu lớn chuẩn bị vươn khơi.
Mang theo không chỉ hàng hóa nhu yếu phẩm.
Mà còn mang theo cả tình cảm, sự quan tâm, nghĩa tình của nhân dân cả nước.
Hướng về quần đảo Trường Sa thân yêu.
Những ngày đầu năm 2000.
Tại Lữ đoàn 146 vùng 4 Hải quân.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ được phân công theo từng bộ phận.
Nhận hàng, phân loại, đóng gói, vận chuyển lên tàu.
Sắp xếp hàng hóa trên các khoang tàu.
Mọi công việc đều diễn ra trong không khí phấn khởi.
Nhịp nhàng, khẩn trương nhưng hết sức cẩn thận.
Để những chuyến tàu đưa hàng hóa đến với quân và dân huyện đảo Trường Sa.
Được đảm bảo chú đáo nhất.
Dù hải trình phía trước được đánh giá là rất vất vả.
Thời tiết trên biển sẽ có sóng to, gió lớn.
Nhưng tất cả thành viên trong đoàn đều luôn tự hào với nhiệm vụ.
Đem Tết ấm đến với quân và dân tại huyện đảo Trường Sa.
Đối với các hàng hóa mà quân dân cả nước gửi ra.
Cán bộ chiến sĩ trên quần đảo Trường Sa.
Cán bộ chiến sĩ tàu.
Chúng tôi xác định đây là nhiệm vụ rất quan trọng.
Mang hơi ấm của đất liền đến với cán bộ chiến sĩ ở trên Trường Sa.
Với tinh thần tất cả vì Trường Sa.
Những chuyến tàu mang quả Tết ra đảo như chở nặng nghĩa tình.
Sự quan tâm, tin yêu của cả nước đối với Trường Sa.
Mỗi phần quà gửi ra biển đảo đều gói trọn tình cảm của hậu phương.
Mang theo hơi ấm từ đất liền như mứt Tết.
Mì ăn liền, măng khô, thịt heo, nước ngọt.
Và không thể thiếu những chậu hoa đầy màu sắc.
Cho cái Tết nơi đảo xa thêm rộn ràng, tươi vui.
Đến thời điểm hiện tại thì về công tác chuẩn bị của tàu thì cơ bản đã hoàn thành xong.
Ngày hôm qua thì tàu đã tiếp nhận hàng hóa của các lực lượng.
Từ mọi miền Tổ quốc gửi cho cán bộ chiến sĩ trên quần đảo Trường Sa.
Đón năm mới, công tác chuẩn bị.
Trong nhiệm vụ bảo vệ vẹn toàn chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong buổi tiễn đoàn công tác tại quân cảng Cam Ranh.
Ông Nguyễn Tấn Tuân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đã gửi lời chúc sức khỏe, hạnh phúc.
Và mong muốn quân dân trên các đảo của huyện Trường Sa.
Đón Tết đầm ấm, an toàn, tiết kiệm.
Chúc đoàn công tác hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong chuyến hải trình lần này.
Chuyến đi lần này của các đồng chí một lần nữa.
Thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng.
Quân chủng hải quân và của nhân dân cả nước.
Đối với sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc nói chung.
Đối với sự trưởng thành, lớn mạnh của quân dân huyện Trường Sa nói riêng.
Sau hồi còi dài, những chuyến tàu chở theo đoàn công tác.
Cùng với hàng trăm tấn quả chính thức rời quân cảng Cam Ranh.
Đến thăm, chúc Tết quân dân các điểm đảo Trường Sa.
Ra khơi đúng mùa biển động, nhưng những con sóng lớn.
Cũng không ngăn được con tàu đang thẳng tiến đến với Trường Sa.
Mùa xuân đang đến gần hơn với quân và dân trên đảo.
Theo thông tin từ các cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản cho biết.
Thì cho đến nay chưa ghi nhận được thông tin về thương vong của người Việt.
Do trận động đất gây ra, nhiều công dân Việt Nam đã được chính quyền địa phương.
Hỗ trợ sơ tán đến nơi tạm trú an toàn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản.
Tiếp tục giữ liên hệ chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Các hội đoàn người Việt tại các địa phương bị động đất để theo dõi sát tình hình.
Sẵn sàng triển khai các phương án bảo hộ công dân trong trường hợp cần thiết.
Công dân Việt Nam cần giúp đỡ có thể liên hệ với các cơ quan đại diện Việt Nam.
tại nhật bản theo số điện thoại đại sứ quán việt nam tại tokyo tám nghìn một trăm tám mươi ba nghìn năm trăm chín mươi chín nghìn một trăm ba mươi sáu
tổng lãnh sứ quán việt nam tại osaka tám nghìn một trăm chín mươi bốn nghìn bảy trăm sáu mươi chín sáu nghìn bảy trăm tám mươi chín
Ngay sau công điện của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về các giải pháp quản lý thị trường vàng.
Ngân hàng Nhà nước cho biết là sẽ nghiên cứu.
Sửa đổi Nghị định số 24 về quản lý thị trường vàng.
Ngay trong tháng 1 năm 2024.
Không thể phủ nhận là Nghị định số 24 đã góp phần quan trọng.
Trong việc chống vàng hóa, chống đô la hóa nền kinh tế.
Và nâng cao giá trị tiền đồng trong giai đoạn hai nghìn.
Nhưng mà sau hơn 10 năm khi mà kinh tế vĩ mô đã ổn định hơn.
Lạm phát được kiểm soát thì nhiều ý kiến đề xuất.
Cần phải sửa đổi nghị định số 24 theo hướng thị trường hơn.
Để giảm chênh lệch giữa giá vàng SJC và giá vàng của.
Các thương hiệu khác.
Và đây cũng chính là vấn đề sẽ được phân tích.
Trong vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay.
Với khách mời chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Nguyên trưởng phòng nghiên cứu kinh tế.
Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Xã hội Hà Nội.
Tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông ạ, trong thời gian vừa qua thì thị trường vàng thế giới.
Và trong nước thì đã có những diễn biến phức tạp.
Giá vàng trong nước cũng biến động mạnh và tăng nhanh.
Tác động tiêu cực đến an toàn thị trường tài chính.
Tiền tệ và tâm lý xã hội.
Theo ông thì đâu là nguyên nhân của tình trạng này ạ?
Về mặt khách quan thì giá vàng thế giới đang lên.
Và giá vàng thế giới này đang lên nó chịu ảnh hưởng.
Bởi mấy cái yếu tố.
Thứ nhất đó là kinh tế thế giới trì trệ.
Và trong quá trình đó thì vàng là cái nơi trú ẩn.
Thứ hai nữa là hầu hết các nước đều đang kỳ vọng.
Vào cái sự giảm lãi suất của các ngân hàng trung ương.
Nhất là nước Mỹ và gắn với nó là xu hướng giảm lạm phát.
Và giảm giá của đồng tiền đô la.
Thì như vậy vàng có là sự lựa chọn thứ hai tiếp theo.
Do cái yếu tố của kinh tế trên.
Thứ ba nữa là nó gắn với việc mà gia tăng mua vàng.
Dự trữ của các ngân hàng trung ương.
Và cuối cùng đó là những cái căng thẳng địa chính trị.
Nó tương tác cùng với cái cuộc kéo dài.
Xung đột giữa Nga Ukraine.
Thì là mới đây ở dải Gaza.
Tất cả nó tạo ra một sự lo lắng.
Cho những cái người cần phải bảo tồn cái giá trị của mình.
Còn ở trong nước thì nó cũng gắn với một số lý do.
Thứ nhất là giá vàng trong nước.
Nó gắn liền với giá vàng thế giới.
Nhìn chung là như vậy.
Chúng ta vẫn là cơ bản là nước nhập khẩu vàng.
Thứ hai nữa là nó gắn liền với cái.
Việc giảm lãi suất ngân hàng.
Xuống mức thấp kỷ lục.
Thậm chí còn thấp hơn ở thời kỳ Covid.
Khiến cho người dân là cảm thấy gửi tiền.
Không tiết kiệm, à không, tiết kiệm không không không hiệu quả.
So với đi mua vàng và đầu cơ vàng.
Cái thứ ba nữa là nó gắn liền với.
Những cái thị trường bất động sản.
Chứng khoán bị trầm lắng.
Và các cơ hội đầu tư cũng bị thu hẹp.
Và cuối cùng nó gắn liền.
Với cái việc mà độc quyền của ngân hàng nhà nước.
Đặc biệt là độc quyền cái thương hiệu SJC.
Trong khi chưa có sự minh bạch.
Về cái tiêu chí của SJC so với các cái thương hiệu khác.
Nó tạo ra một cái tâm lý.
Là tiền tệ hóa vàng SJC.
Trong bối cảnh nhà nước lại không tăng cung vàng.
Thế thì do đó là cái tâm lý của người dân rất là mạnh.
Và cộng với tâm lý đám đông nữa.
Nó khiến cho là cái cầu trong thời điểm nhất định.
Bùng nổ rất cao.
Và gắn với đó là một số những cái tin đồn.
Hoặc là một số những cái thủ thuật.
Của những người buôn.
Tạo ra cái gọi là sóng.
Để mà tạo ra cái đợt tăng giá vàng như vậy.
Vâng, thưa ông, chúng ta sẽ phân tích cụ thể hơn.
Với các giải pháp quản lý thị trường vàng hiện nay.
Theo ông thì các cơ quan quản lý nhà nước.
Cần chủ động xây dựng các kịch bản.
Các phương án ứng phó như thế nào?
Sử dụng các công cụ quản lý phù hợp.
Và dứt khoát không để xảy ra tình trạng vàng hóa.
Nền kinh tế, không để tác động tiêu cực.
Đến tỷ giá, lãi suất và thị trường tiền tệ.
Theo như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ ạ.
Để xây dựng được kịch bản quản lý giá vàng tốt.
Thì chúng ta phải xác định cái mục tiêu của nó đúng.
Cho đến nay chúng tôi cho rằng là.
Ngân hàng Nhà nước đã đúng khi xác định được.
Cái mục tiêu là không vàng hóa nền kinh tế.
Thế nhưng mà.
Còn một mục tiêu nữa mà chúng ta.
Chưa được đề ra một cách đúng mức.
Đó là không tiền tệ hóa vàng.
Như đã nói đấy, cái việc.
Mà độc quyền vàng SJC và lại không.
Nhập khẩu thêm và dập thêm vàng SJC đấy.
Nó khiến cho là cái lượng SJC.
Ngày nó không thay đổi.
Trong khi cái lượng cầu nó tăng lên.
Và do đó nó.
Người dân lại rất là tín nhiệm vào vàng của SJC.
Rất tín nhiệm vào chính phủ và ngân hàng.
Do đó là coi SJC như tiền.
Trong khi đó những cái vàng.
Thương hiệu khác cùng hàm lượng, cùng khối lượng.
Thì lại không được coi trọng.
Vậy thì chúng ta đã tiền tệ hóa cái vàng SJC.
Và vì thế với hai cái mục tiêu.
Chúng ta cần phải xác định một là không được.
Vàng hóa nền kinh tế cũng không được.
Tiền tệ hóa vàng thì chúng ta cần.
Phải có một kịch bản điều chỉnh.
Để sao cho nó mang cái tính chất.
Gọi là liên thông nhiều hơn.
Giữa trong nước và quốc tế mang tính.
Thị trường nhiều hơn trong các cái hoạt động.
Cơ chế điều chỉnh và đặc biệt.
Là tạo sự bình đẳng nhiều hơn giữa các thương hiệu vàng.
Kể cả SJC với các thương hiệu khác.
Vâng ạ, thưa ông ạ, trong tháng 1 năm 2022.
hai nghìn hai mươi bốn thì ngân hàng nhà nước cũng sẽ
Trình báo cáo tổng kết Nghị định 24.
Trong đó thì cũng sẽ có đề xuất sửa đổi.
Bổ sung một số những quy định về quản lý.
Thị trường vàng để có thể phù hợp hơn với.
Bối cảnh mới của thị trường hiện nay.
Theo ông ạ, đâu là những cái quy định?
Mà chúng ta cần phải sửa đổi và bổ sung.
Để có thể phù hợp hơn với bối cảnh.
Thị trường hiện nay ạ? Như đã nói.
Nghị định 24 trong thời gian vừa qua cho đến nay.
Mặc dù chúng ta chưa tổng kết nhưng mà qua quan sát.
Thấy rằng là ít nhiều nó cũng đã tác động tích cực.
Giúp giá vàng một thời gian khá ổn định.
Đặc biệt là cái tâm lý chuộng vàng.
Dường như cũng đã giảm bớt.
Và những cái hoạt động đầu cơ vàng, nhất là vàng ảo đó.
Cũng đã bị gọi là.
Kiểm soát rất là chặt chẽ.
Như vậy là cái tác dụng tích cực của nó là rõ ràng. Tuy nhiên như đã nói, đặc biệt là thông qua cái đợt mà biến đổi giá vàng trong vừa.
Thấy rõ ràng là cái mặt trái của chính sách.
Cũng như là yếu tố tâm lý.
Như là hệ quả của chính sách này đang rất là nặng.
Vì thế cái việc mình điều chỉnh.
Nghị định 24 là cần thiết, chúng ta sẽ chờ đợi điều đó.
Tuy nhiên, chúng tôi cho rằng là.
Nên điều chỉnh theo hướng đúng chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ đó là.
Đảm bảo tính thị trường cao hơn.
Và đảm bảo.
Sự liên thông quốc tế trong nước nhiều hơn.
Cũng như đảm bảo sự bình đẳng giữa các thương hiệu.
Vàng tốt hơn để nó tránh trường hợp.
Vừa là vàng hóa nền kinh tế.
Vừa là tiền tệ hóa vàng. Và cuối cùng chúng ta cũng cần phải.
Có những biện pháp kiểm soát, kiểm tra.
Để nó tránh những cái trường hợp.
Đầu cơ hoặc là tâm lý tạo sóng.
Hoặc là lợi ích nhóm.
Cũng như tính chất.
Gọi là lạm dụng trong quá trình độc quyền.
Của vàng SJC. Một lần nữa.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình.
Và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Trong tháng 1 năm 2024.
Sẽ có đủ 10 loại vaccine.
Phục vụ tiêm chủng mở rộng. Nội dung sẽ có.
Trong cụm chính sách sáng nay. Ngay khi Bộ Tài chính và Bộ Y tế phê duyệt giá 10 loại vaccine sản xuất trong nước, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã thực hiện ký.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2024.
Bộ Y tế sẽ chính thức.
Triển khai sử dụng giấy chuyển tuyến bảo hiểm.
Y tế điện tử và giấy hẹn khám lại điện tử.
Đây là một trong những nội dung.
Trong quyết định sửa đổi bổ sung về quy định.
Chuẩn và định dạng dữ liệu đầu ra.
Phục vụ việc quản lý giám định, thanh toán.
Chi phí khám chữa bệnh và giải quyết các chế độ.
Liên quan vừa được Bộ Y tế ban hành.
Bộ Y tế sẽ phối hợp cùng với Bộ Công an.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam nghiên cứu.
Triển khai tích hợp hai loại giấy tờ này.
Trên các ứng dụng VNeID, VSSID.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư 17.
Quy định về kiểm tra việc chấp hành.
Chính sách pháp luật về tiền tệ, hoạt động.
Ngân hàng, ngoại hối và phòng chống.
Rửa tiền đối với đối tượng kiểm tra.
Thông tư sẽ có hiệu lực thi hành từ đầu tháng 2 tới đây.
Theo đó, đối tượng áp dụng.
Không chỉ là các cơ quan trực thuộc ngân hàng.
Nhà nước, các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài mà còn cả.
Các tổ chức có hoạt động ngoại hối, hoạt động.
Kinh doanh vàng, tổ chức có hoạt động thông tin.
Tín dụng, tổ chức cung ứng dịch vụ.
Trung gian thanh toán không phải ngân hàng.
Ngoài ra còn có các tổ chức cá nhân khác.
Có liên quan đến kiểm tra việc chấp hành.
Chính sách pháp luật về tiền tệ và ngân hàng.
Mục đích kiểm tra nhằm xem xét.
Đánh giá thông tin, số liệu.
Tình hình chấp hành chính sách pháp luật về tiền tệ.
Và ngân hàng của đối tượng kiểm tra.
Để đảm bảo đầy đủ chính xác.
Tuân thủ quy định của pháp luật về tiền tệ và ngân hàng.